Công an tỉnh Điện Biên vừa đấu tranh triệt xóa toàn bộ đường dây tội phạm ma túy xuyên quốc gia từ Lào vào Việt Nam tiêu thụ, thu giữ 7 bánh heroin, khối lượng khoảng 2,5 kg, 6.000 viên ma túy tổng hợp.
Chiều ngày 2 tháng 6 tại khu vực bản Nà Lấu, xã Búng Lao, huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên, các tổ công tác đã bắt quả tang Sùng A Só, chú huyện Điện Biên Đông, có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 7 bánh heroin, khối lượng khoảng 2,5 kg, 6.000 viên ma túy tổng hợp.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an bắt giữ thêm Sùng A Vừ là đối tượng cùng tham gia vận chuyển ma túy và là em ruột Só, và Lường Thị Thân là đối tượng trong đường dây thường xuyên mua bán ma túy với Sùng A Só.
Ngay sau khi cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai điều tra hành vi trục lợi tiền bảo hiểm tại một số phòng khám đa khoa tư nhân trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Đã xuất hiện một đối tượng giả danh công an tham gia vụ án trên để lừa đảo chạy án.
Công an tỉnh Đồng Nai, phòng cảnh sát hình sự đã bắt được đối tượng Hứa Nghiệp Thắng, trú tại thành phố Hồ Chí Minh, trực tiếp thực hiện hành vi trên.
Sau khi nắm được thông tin vụ việc, Thắng đã gọi điện cho chủ phòng khám tại phường Tân Hiệp, giới thiệu mình là cán bộ công an thành phố Biên Hòa.
Và đề nghị Trung chi 500 triệu đồng tiền bảo lãnh cho nhân viên ra, đồng thời được lấy lại máy móc thiết bị đã bị thu giữ.
Do chủ phòng khám trên đang nằm viện điều trị bệnh nên Thắng đe dọa nếu không chung tiền sẽ bị tạm giữ. Lúc.
Chủ phòng khám lo lắng đã đồng ý chi số tiền trên cho Thắng.
Sáng ngày 31 tháng 5, Thắng đến trước công an thành phố Biên Hòa lấy số tiền trên.
Điều tra ban đầu của cơ quan công an, ngoài vụ trên, Thắng còn thực hiện một vụ lừa đảo khác nhưng bất thành.
Liên tiếp gây ra hai vụ đột nhập nhà dân trong một buổi chiều, trộm cắp nhiều tài sản trị giá trên 50 triệu đồng.
Đối tượng Lê Thanh Thắng, trú tại xã Xuân Phú, huyện Ea Ca, vừa bị công an huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Chiều ngày 3 tháng 5, Thắng điều khiển xe máy đến xã Yada, huyện Iaka.
Thì phát hiện một nhà dân khóa cửa ngoài, không có người trông coi.
Lúc này Thắng dùng cây dựa chặt phá cửa sổ bên hông nhà, đột nhập vào bên trong, cậy phá kết sắt, lấy cắp nhiều tiền mặt.
Trên đường tẩu thoát đến thị trấn Iaka, Thắng tiếp tục đột nhập vào nhà của một hộ dân khác, lục lọi lấy cắp nhiều tiền, vàng và đồng hồ.
Tổng giá trị tài sản của hai vụ trộm cắp là hơn 50 triệu đồng.
Cũng với hành vi trộm cắp tài sản, Vũ Văn Hiệp, chú tỉnh Đắk Lắk đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bến Tre khởi tố, bắt tạm giam.
Chiều ngày 27 tháng 5, Vũ Văn Hiệp nhờ bạn chở mình về nhà trọ bản thân thuê ở phường 8 thành phố Bến Tre.
Tại đây, Hiệp thấy xe máy của một người thuê phòng chung dãy nhà trọ, chìa khóa cắm sẵn ở trên xe, không có người trông coi.
Hiệp đã lấy trộm xe mô tô trên, sau đó nhờ người bán lấy tiền tiêu xài thì bị.
Cơ quan công an điều tra làm rõ, bắt giữ.
Phần cuối là những thông tin truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào quý vị khán giả, ngay sau đây sẽ là tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Huy Hoàng.
Sinh năm 1999.
Hộ khẩu thường trú tại 3/421 tổ 38, phường Ngọc Thụy, quận Long Biên, thành phố Hà Nội về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định cũng ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đối tượng Khương Quốc Tuấn, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại xã Nghĩa Thịnh, huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m70 và có nốt ruồi cách 1 cm.
Và đối tượng Chống Quốc Lân, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại 54 Hai Bà Trưng, phường Trần Hưng Đạo, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m70 và có nốt ruồi cách 1 cm sau cánh mũi phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 06.

Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra.
Công an phối hợp thực hiện.